Việc ông Phùng Anh Lê chỉ đạo bàn giao nghi phạm Nguyễn Hữu Tài ra khỏi nhà tạm giữ để cho về ngay trong đêm.
Nghe Ngọc báo cáo, ông Hải có ý kiến, thủ trưởng quyết vậy thì kệ thủ trưởng.
Sau đó ông Hải gặp Phùng Anh Lê để hỏi sự việc này thì Lê chỉ đạo anh không cần làm vụ này nữa.
Do Nguyễn Hữu Tài đã được cho về nhà, nên ông Phan Tất Hùng, điều tra viên, Vũ Công Ngọc và Nguyễn Đức Châu.
Cựu đội trưởng đội cảnh sát hình sự công an quận Tây Hồ bàn với nhau thống nhất phân công ông Hùng làm báo cáo đề xuất giải quyết.
Trình báo của bị hại theo hướng tạm cho Nguyễn Hữu Tài về và giải quyết đơn trình báo của nạn nhân.
Theo quy định của thông tư liên tịch số 06/2013 nhằm tiếp tục xác minh, làm rõ hành vi vi phạm của Tài và đồng bọn.
Bị can Vũ Công Ngọc và Nguyễn Đức Châu ký duyệt báo cáo.
Ông Châu mang hồ sơ và báo cáo đến xuất trình nhưng Phùng Anh Lê không duyệt.
Nên mang hồ sơ về giao lại cho Hùng quản lý.
Vài ngày sau, Nguyễn Đức Châu tiếp tục đề xuất Phùng Anh Lê giải quyết vụ việc này.
Theo quy định của thông tư liên tịch số 6, nhưng Lê vẫn không đồng ý.
Phùng Anh Lên nói với Châu, việc này để ta bảo nó lên hòa giải rút đơn.
Sau đó, nghi phạm Nguyễn Hữu Tài và bị hại đến công an quận Tây Hồ để hòa giải, bồi thường.
Tuy nhiên, số tiền 110 triệu đồng mà Phùng Anh Lê nhận không được ông Lê đưa ra hòa giải, bồi thường cho bị hại.
Cáo trạng thể hiện, hồ sơ vụ việc ban đầu được giao cho ông Phan Tất Hùng quản lý.
Nhưng không đăng ký thụ lý, không được theo dõi trong hệ thống sổ sách của Công an quận Tây Hồ.
Vụ việc Nguyễn Hữu Tài bị tố cáo không được tiếp tục xác minh, giải quyết theo quy định pháp luật.
Các bị can Nguyễn Đức Châu, Vũ Công Ngọc và Trung, cựu đội phó đội cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an quận Tây Hồ biết rõ việc tha nghi phạm Tài là trái pháp luật.
Nhưng không báo cáo cấp trên có thẩm quyền và không báo cho Viện Kiểm sát Nhân dân quận Tây Hồ biết để kiểm sát.
Bên cạnh đó, vợ chồng ông Phùng Anh Lê còn chủ động đến gặp người họ hàng là ông Phùng Văn Bảy.
Để tạo bằng chứng chứng minh không.
Đáng chú ý, vợ cựu trưởng công an quận Tây Hồ bị xác định là người đọc cho ông Bảy viết thư xin lỗi chồng mình.
Hướng dẫn ông trình bày theo hướng Công an thành phố Hà Nội ép cung, mớm cung khi điều tra vụ việc.
Về phía người họ hàng là ông Phùng Văn Bảy, khi công an Hà Nội phát hiện và điều tra xử lý vụ án Nguyễn Hữu Tài.
Cùng đồng phạm cướp tài sản nhằm che giấu hành vi nhận tiền để tha người trái pháp luật của mình.
Ông Phùng Anh Lê cùng với vợ đã chủ động đến gặp ông Phùng Văn Bảy với mục đích trao đổi.
Về nội dung vụ việc liên quan đến đối tượng Tài, qua đó chủ động đưa vào cuộc nói chuyện.
Các thông tin làm mờ hành vi phạm tội của mình rồi ghi âm lại.
Ngoài ra còn yêu cầu ông Bảy viết thư xin lỗi để nộp cho cơ quan điều tra nhằm chứng minh không phạm tội.
Cụ thể, theo cáo buộc, ông Phùng Anh Lê đã yêu cầu người họ hàng là ông Phùng Văn Bảy.
Đưa 110 triệu đồng để tha trái pháp luật Nguyễn Hữu Tài, người đang bị tạm giữ.
Để phục vụ cho việc kiểm tra, xác minh thông tin tội phạm.
Quá trình điều tra, ông Phùng Văn Bảy khai nhận đã nhờ và đưa số tiền 110 triệu đồng.
Cho ông Phùng Anh Lê để giúp Nguyễn Hữu Tài.
Khoảng tháng 3 năm 2021, vợ chồng Phùng Anh Lê đến gặp ông Bảy tại nhà của bố mẹ ông Bảy.
Ở huyện Ứng Hòa. Tại đây, ông Bảy xin lỗi ông Lê vì việc ông Nhờ đã làm ảnh hưởng đến cựu đại tá công an.
Cuộc nói chuyện này em rể ông Lê đã ghi âm lại.
Ngoài ra, vợ chồng của ông Phùng Anh Lê còn đọc cho ông Bảy viết lá đơn xin lỗi.
Gửi cho ông Lê đề ngày 6 tháng 3 năm 2021.
Tại cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, ông Bảy khai rõ nội dung cuộc gặp.
Tại nhà bố mẹ ông Bảy và lá thư ông Bảy viết cho ông Phùng Anh Lê là do suy nghĩ hoảng loạn.
Lo sợ các nội dung do mình khai báo tại Công an Hà Nội sẽ làm ảnh hưởng đến gia đình, họ hàng.
Và theo sự tác động hướng dẫn của vợ ông Lê nên mới trình bày bị công an Hà Nội ép cung, mớm cung.
Vợ chồng ông Phùng Anh Lê đã chủ động đến gặp ông Bảy để nói chuyện rồi ghi âm lại.
Và yêu cầu người họ hàng phải viết thư xin lỗi.
Còn bản chất sự việc, ông Bảy vẫn giữ nguyên những nội dung đã khai tại Công an Hà Nội.
Và cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao khẳng định đã nhờ ông Lê giúp vụ việc của Nguyễn Hữu Tài.
Và đã đưa cho ông Lê 110 triệu đồng để giúp Tài không bị xử lý.
Viện kiểm sát cho rằng lời khai của ông Bảy phù hợp với các chứng cứ tài liệu khác trong hồ sơ.
Bên cạnh đó, nội dung các tài liệu Phùng Anh Lê chủ động tạo ra để làm mờ hành vi phạm tội không có tính khách quan.
Không phù hợp với các chứng cứ, tài liệu khác có trong hồ sơ nên không có cơ sở xem xét.
Kết quả điều tra đủ căn cứ xác định bị can Phùng Anh Lê đã thực hiện hành vi phạm tội.
Việc cơ quan điều tra phát hiện tài liệu bị tẩy xóa cùng với việc phủ nhận tính khách quan của những lá thư bí mật.
Hay đoạn ghi âm nhằm che mờ hành vi phạm tội cho thấy, dù có cố gắng che lấp và chối tội.
Những hành vi trái pháp luật cũng sẽ được phơi bày và những góc khuất cũng sẽ được làm sáng tỏ.
Với tính chất của một vụ án hối lộ và tha người.
Trái pháp luật, những đối tượng trong đường dây hối lộ này cần phải chịu những bản án thích đáng mang tính răn đe.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về vụ án này đến quý vị.
Còn bây giờ, hãy bấm vào các video ở màn hình kết thúc để cập nhật các tin tức liên quan.
Và xin hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.